Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt một đối tượng có hành vi lừa đảo bằng hình thức xin việc để chiếm đoạt tiền của người dân.
Đó là đối tượng Nguyễn Minh Hoàn, trú ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Bằng thủ đoạn tự bịa đặt thông tin mình có nhiều mối quan hệ và có khả năng xin việc làm, xin đi học, làm dịch vụ vay vốn ngân hàng, kể cả chạy án chạy tội.
Từ năm 2009 đến nay, Hoàn đã lừa đảo chiếm đoạt của 18 người với tổng số tiền khoảng 2 tỷ 200 triệu đồng.